Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa hướng dẫn cấp giấy đi đường cho người dân có nhu cầu quay trở lại tp Hcm từ ngày 6 tháng 10.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, từ ngày 6 tháng 10, người dân nộp đơn đề nghị cấp giấy đi đường về tp hcm qua website của Sở Giao thông Vận tải.
Hiện nay, lượng đơn đề nghị cấp giấy tạo điều kiện cho người dân tp hcm bị kẹt ở các tỉnh thành trở về thành phố gửi tới sở ngày càng tăng và thay đổi theo giờ.
Sở đã huy động 40 cán bộ chuyên viên đọc email, thẩm định, lọc những hồ sơ chưa đạt gửi email lại và hướng dẫn người dân làm đúng thủ tục.
Theo ông Bùi Hòa An, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp hcm, các đơn mà người dân gửi email tới Sở Giao thông Vận tải thường mắc nhiều lỗi như không ký tên dưới đơn.
Khai báo đơn không rõ ràng, không nói đi làm gì, đón ai, khám bệnh ra sao, chỉ gửi thông tin vu vơ và số điện thoại.
Theo Sở Giao thông Vận tải, hiện nay UBND tp Hcm đã có văn bản gửi các tỉnh, thành và được chấp thuận đi lại, nhưng việc qua lại các chốt ở các tỉnh chưa được thuận lợi và vẫn còn tình trạng bà con mắc kẹt.
Sở Giao thông Vận tải phải tương tác với người dân vì nhiều trường hợp khai báo thông tin trong đơn chưa chính xác, không đủ cơ sở để giải quyết.
Hơn nữa, các tỉnh thành có nhu cầu phòng chống dịch nên tp hcm phải tương tác với cơ quan công an, ngành giao thông để giải quyết theo nhu cầu của người dân.
Bắt đầu từ ngày 6 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải sẽ hoàn thành tích hợp đăng ký trên website của sở.
Người dân chỉ cần đăng ký thông tin trên website và sẽ nhận kết quả nhanh chóng.
Trường hợp người dân điền thiếu, không đúng thông tin sẽ được trả lại ngay.
Ngoài việc điền các thông tin, người dân sẽ gửi thêm một số hình ảnh đính kèm qua website.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.